Ngoài thiết kế hệ thống cảnh báo mất điện và giám sát trạm biến áp từ xa.
Thì việc vệ sinh ứng dụng các công nghệ làm mát hệ thống truyền tải để phục vụ cung ứng điện cho sinh hoạt và sản xuất.
Mà không phải cắt điện cũng là một vấn đề cấp thiết được đặt ra.
Là đơn vị truyền tải điện cho Hà Nội và năm tỉnh lân cận, những ngày cao điểm nắng nóng này.
Trạm biến áp thuộc truyền tải điện Hà Nội vận hành liên tục với nhiều đường dây và máy biến áp đầy tải, thậm chí quá tải.
Nhiệt độ máy biến áp tăng từng giờ theo nhu cầu sử dụng điện của người dân từ 40 đến 50 rồi vượt quá 70 độ.
Chuông cảnh báo kêu liên hồi.
Công nhân truyền tải điện túc trực trong trạm vận hành liên tục vận hành hệ thống làm mát máy biến áp.
Bằng cách phun nước lên cánh tản nhiệt và bơm lên thân máy để tạo không khí mát.
Việc này làm giảm từ 7 đến 10 độ so với bình thường.
Ngày 23 tháng 6, cái hệ thống vận hành làm mát của trạm đã thực hiện đưa vận hành từ lúc 10 giờ sáng và đến 7 giờ tối.
Nắng nóng này mà không được tăng cường thêm hệ thống nước làm mát cho máy.
Thì cái việc gia nhiệt đối với thiết bị nó mang tải và tải tăng cao cộng thêm thời tiết nắng nóng.
Cái nhiệt độ của máy tăng lên rất là nhanh và rất là cao và có thể gây đến phá hủy máy.
Có thể gây sự cố máy hoặc có thể gây đến phải sa tải, phụ tải khẩn cấp và gây mất điện trên cái diện rộng.
Cùng với việc đưa hệ thống làm mát máy biến áp vào sử dụng.
Truyền tải điện Hà Nội cũng đã triển khai vệ sinh sứ bằng nước áp lực cao mà không phải cắt điện.
Cùng với các trang thiết bị cần thiết như hệ thống xử lý nước, thiết bị đo gió, đo độ ẩm.
Xe vận chuyển chuyên dụng có sẵn máy bơm, vòi bơm, bồn chứa nước. Nước dùng để rửa được lọc sẵn từ trước.
Bảo đảm đã xử lý hết tạp chất, trở thành nước tinh khiết không còn khả năng dẫn điện.
Khi mình vệ sinh cách điện sạch thì nó tăng cường cái khả năng cách điện của đường dây.
Các vị trí nằm cạnh khu công nghiệp thì do cái ô nhiễm của môi trường.
Khói bụi hoặc là ô tô đi qua lại nhiều thì nó bám bụi trên đường dây.
Bám bụi trên đường dây mà có tác nhân ví dụ trời mưa hoặc ẩm thì nó sẽ giảm cách điện trên đường dây và gây sự cố.
Công tác chuẩn bị là lọc nước từ chiều hôm trước, thử nước, đo nước.
Sáng hôm sau là đi kiểm tra đường dây thấy hiện tượng sứ bẩn thì mình đi rửa sứ.
Thường thì nếu ví dụ như 6 giờ sáng, 7 giờ sáng đỡ nắng nóng, như thời tiết bây giờ 39 độ.
Độ thì làm rất vất vả mà mồ hôi ra nhiều mà không đảm bảo an toàn cho việc rửa sứ.
Nếu nắng nóng tiếp tục kéo dài có thể làm tăng nguy cơ sự cố các thiết bị nguồn điện, lưới điện.
Dẫn đến khả năng ảnh hưởng cung cấp điện cho hệ thống.
Trước tình hình phụ tải tăng rất cao như hiện nay, EVN đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Tăng cường công tác ứng trực, bảo đảm hệ thống điện được vận hành liên tục.
Không để mất điện trong những ngày nắng nóng, đồng thời đề nghị người dân sử dụng điện an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.